Trong địa bàn thành phố Đà Nẵng mà sang cả một số địa bàn phụ cận như Quảng Nam.
Và bờ bắc đèo Hải Vân.
Giữa lúc việc tìm kiếm.
Vẫn đang triển khai đồng loạt.
Thì bất ngờ ngày hai tháng 10.
Cơ quan điều tra nhận được một thông tin.
Cho cùng giá trị từ các trinh sát.
Đang làm nhiệm vụ ngay tại địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Ngày 2 tháng 10.
Lúc đó chúng tôi nhận được cái thông tin.
Từ công an phường Hải Châu 1.
Thuộc quận Hải Châu.
Các đồng chí cho biết là.
Tại cái trường Trần Phú.
Có một chiếc xe.
Novo đời mới.
Nhưng mà không có chủ.
Không có chủ.
Và chúng tôi cũng đề nghị.
Khi nhận thông tin là chúng tôi yêu cầu.
Công an phường Hải Châu 1.
Của quận Hải Châu.
Phải tiến hành xác minh ngay cái chủ.

Và báo cáo ngay cho ban chuyên án.
Để mà có ý kiến chỉ đạo.
Thì lúc bây giờ sau một tiếng đồng hồ.
Thì các đồng chí công an phường Hải Châu.
Là báo cáo lại là.
Là cái chủ.
Cái chủ nhân của chiếc xe Novo đó.
Là có tên là Trần Trường Thành.
Chiếc xe gắn máy Novo mang biển kiểm soát 43.
Được tìm thấy tại trường phổ thông.
Trung học Trần Phú.
Chính là chiếc xe của nạn nhân Trần Trường Thành.
Những tia hy vọng đầu tiên của vụ án đã xuất hiện.
Tìm thấy chiếc xe.
Có nghĩa là có căn cứ để xác định được hung thủ.
Vậy ai là người để chiếc xe lại trường Trần Phú?
Họ có liên quan như thế nào?
Với cái chết của anh Thành.
Có quá nhiều người nghi vấn.
Cũng như hy vọng được đặt ra trước thông tin này.
Một tổ trinh sát có kinh nghiệm.
Nhanh chóng được gửi đến xác minh.
Tại trường Trần Phú.
Với kỳ vọng sẽ trả lời được tất cả những câu hỏi trên.
Sau khi được các tổ bảo vệ.
Của trường phổ thông trung học Trần Phú.
Báo cáo về có một chiếc xe 43.
Dựng trong trường qua đêm.
Đối tượng không lấy.
Báo lên công an phường.
Hải Châu 1.
Các anh em đã tiến hành.
Bao vây xe.
Để khả năng là đối tượng có thể quay lại lấy xe.
Nhưng sau vòng.
trường phổ thông trung học trần phú

Không thấy đối tượng quay lại xe.
Chúng tôi tiến hành lập tức thu xe.
Và giám định các dấu vết trên xe.
Thì đây là một cái.
Gọi là cái mấu chốt rất quan trọng.
Để phá vụ án.
Không có ai tới để lấy lại chiếc xe để quên.
Không nản lòng.
Lực lượng trinh sát tiếp tục triển khai.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm tìm kiếm bằng được.
Người đã mang xe của nạn nhân tới đây.
Nhằm xóa dấu vết.
Trong tư thế đứng hay nằm?
Sau khi chúng tôi được biết.
Thì Trương Trần Phú.
Có lắp hệ thống camera.
Để quan sát.
Việc ra vào cổng.
Của học sinh và giáo viên.
Thì chúng tôi đã tiến hành.
Thu thập lại các dữ liệu của camera.
Trong cái ngày nghi vấn.
Thì chúng tôi là phát hiện ra được đối tượng.
Qua quá trình làm việc với lực lượng bảo vệ.
Một chi tiết quý báu để được hé lộ.
Tại tất cả các cổng của ngôi trường này.
Đều có gắn camera theo dõi.
Và rất có thể.
Việc ai đó dắt xe vào trường để lại đây.
Đã lưu lại trong quá trình ghi hình.
Của hệ thống thiết bị này.
Khi là cơ quan công an đến hỏi.
Là thực tình ra là chúng tôi cũng không biết cái gì hết trơn á.
Hồi đầu là không có nghĩ tới chi là cái tội phạm.
Đi vô trường.
Nhưng mà khi mà phát hiện thì mới mở camera lên.
Thì lúc đó thì nghĩ là camera không quay.
Nhưng mà thực tình ra là tôi nói là camera này.
Luôn luôn là hoài.
Vì quay camera này là giữ quay trên một tuần.
Quả thực, đoạn camera đã thu lại toàn bộ diễn biến.
Của người đã mang xe vào trường.
Để lại đó rồi bỏ đi.
Người làm việc này được xác định.
Là một nam thanh niên còn trẻ.
Rất có thể người thanh niên này.
Đã để lại chiếc xe máy có liên quan.
Tới kẻ sát hại anh Thành.
Như vậy, việc truy tìm người thanh niên này.
Được coi là nhiệm vụ trọng tâm.
Trong giai đoạn tiếp theo của vụ án.
Theo thông tin từ nhân viên bảo vệ.
Và cả những người bán hàng nước bên cạnh trường.
Chân dung người thanh niên bỏ lại xe máy.
Đã sơ bộ được dựng lên.
Người này đi vào trường.

hành vi rất khác biệt
So với các học sinh khác.
Gã bịt khẩu trang.
Trong suốt quá trình đi vào.
Đi ra khỏi trường.
Thì mặc áo jean.
Không trò chuyện với bất cứ ai.
Người này được xác định.
Tuổi khoảng từ 22 đến 27 tuổi.
Nói giọng Bắc Trung Bộ.
Khả năng ở Nghệ An.
Hoặc Hà Tĩnh.
Dấu hiệu giọng nói.
của người thanh niên
Tại trường Trần Phú.
Trở thành một điểm quan trọng.
Trong quá trình xác minh.
Lại một lần nữa.
Quan hệ của nạn nhân.
Trong quá trình sàng lọc.
Thì nổi lên một cái nhân vật là.
Có quan hệ trước đây.
Với nạn nhân Trần Trường Thành.
Anh này là Nghệ An.
Thì thấy cái dáng dấp rồi.
Cái cách bỏ xe.
Thì chứng tỏ là.
Anh này phải.
Thông thạo địa bàn Đà Nẵng.
Chứ không thể là.
Mới vào một vài lần.
Mà thuộc được như thế.
Ra tiếp thì coi như là.
Nổi lên là cái ông mà.
Ở ngoài Diễn Châu này.
Là đậm nhất.
Chúng tôi là.
Tập trung chỉ đạo.
Không những trong địa bàn.
Thành phố mà.
Cần phải tổ chức đi xa.
Đi xa để tập trung xác minh.
Ví dụ như ta.
Ở Diễn Châu.
Mà cái đối tượng.
Mà chúng tôi nghi.
Nghi nhiều nhất.
Để chúng ta tuyên truyền.
Kết nối tất cả.
Những nguồn thông tin.
Đã có trong tay.
Ban chuyên án.
Đã có thể đặt ra.
Một giả thuyết khá hợp lý.
Người thanh niên.
Nói giọng Bắc Trung Bộ.
Bỏ xe lại trường trung học.
Phổ thông Trần Phú.
Có những đặc điểm nhận dạng.
Tương đối trùng khớp.
Với một người bạn.
Có quan hệ tình cảm.
Với anh Thành.
Từ 3 năm nay.
Người bạn này.
Là Hoàng Văn Hậu.
Quê quán huyện Diễn Châu.
Tỉnh Nghệ An.
Dù chưa thể khẳng định chắc chắn.
Hai người này là một.
Nhưng các điều tra viên.
Vẫn nhận định.
Đây là những chi tiết.
Hết sức quý giá.
Sau khi có những thông tin.
Rất là mỏng manh thôi.
Về mặt nghiệp vụ.
Rất là mỏng manh.
Cho nên là.
Cái việc mà đi ra Nghệ An.
Là đây một việc.
Làm cũng hết sức là.
Là quan trọng.
Cần phải có.
Một người lãnh đạo chỉ huy.
Là tâm quyết.
Có cái lòng tin.
Có sự tin tưởng vào.
Có cái niềm tin của mình.
Đối với công việc.
Cho nên.
Lúc bấy giờ thì.
Về phía lãnh đạo phòng.
mà tôi quyết định
Tôi phải đi.
Đi cùng với là.
Các đồng chí.
Điều tra viên.
Có kinh nghiệm.
Trong cái đấu tranh.
Ở lĩnh vực tội phạm này.
Ra ngoài kia.
Thì phải nói rằng là.
Một cái địa bàn.
Hết sức là xa xôi.
Và cũng là một cái địa bàn.
Mà chưa bao giờ.
Chúng tôi có.
Đến liên hệ công việc.
Gần 700 km.
Quãng đường từ Đà Nẵng.
Về đến Diễn Châu.
Đã chứng kiến biết.
Bao trạng thái cảm xúc.
Của tổ công tác.
Đặc biệt này.
Nếu những suy luận.
Của cơ quan điều tra là đúng.
Người thanh niên.
Bỏ lại chiếc xe.
Của nạn nhân.
Chính là hung thủ.
Thì đáp án.
Trong trọng án này.
Đã có lời giải.
Nhưng tự sâu thẳm.
Họ luôn có những lo ngại.
Về những lý do khác.
nguyễn phúc ban tài
trong một năm

những nạn nổ
An.
Nhưng không.
Lộ là.

trong một năm
Tránh.
và hãy đăng ký kênh
để phóng viên
để cập đặt
Bỏ chạy. Cảm.
Hoạt động.
của chính phủ
Phá án.
Khi tiếp cận địa bàn, lực lượng điều tra của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Đà Nẵng.
Được công an huyện Diễn Châu, Nghệ An cung cấp nhiều thông tin cần thiết.
Hoàng Văn Hậu có đi Đà Nẵng vào khoảng thời gian cuối tháng 9 năm 2014.
Mùng 1 tháng 10, gã xuất hiện tại địa phương đi đón con gái đầu lòng mới chào đời.
Một chi tiết bất thường khác, gã có cho anh trai vay 30 triệu đồng để làm ăn.
Trong khi trước đó, Hậu là người không có công ăn việc làm, kinh tế rất khó khăn.
Những biểu hiện đồng nhất với thời gian lịch trình di chuyển mà lực lượng điều tra đã nắm chắc trong tay.
Kết hợp với những bất minh về tài chính của Hậu đã gần như tố cáo tội ác của hắn.
Và như vậy đã có thể khẳng định Hậu chính là hung thủ trong vụ án giết người.
Thế nhưng công khai bắt giữ Hậu khi hắn còn ở quê nhà không phải là chuyện dễ dàng.
Ban chuyên án quyết định là phải triệu tập để làm việc, nhưng mà để tránh bị lộ rằng là công an Đà Nẵng ra Nghệ An để điều tra cái vụ án này.
Thì có thể đối tượng khi mình triệu tập không đúng cái đối tượng đó mà cái đối tượng nghi can thì lại nghe được thông tin thì sẽ trốn.
Cho nên phối hợp.
Với công an huyện Diễn Châu là mời lên, mời các đối tượng nghi can, nhưng mà mời lên Ủy ban nhân dân xã sở tại để hỏi về các cái vấn đề khác.
Đồng thời là trong ban chuyên án cũng quyết định là cử những cái đồng chí có thể là nói giọng người Bắc này hoặc là nói được tiếng Nghệ An để trực tiếp xét hỏi, tham gia cùng với lại công an địa phương để xét hỏi các cái đối tượng đó.
Và trong cái quá trình rà soát thì chúng tôi kết hợp với các cái tài liệu khác.
Thì nghi can của mình dựng lên được là nghi can là Học.
Nhưng khi đưa về trụ sở công an huyện Diễn Châu, Hậu vẫn ngoan cố cứng đầu và loanh quanh trốn tội.
Hắn một mực nói là không hề biết một vụ việc gì và không quen biết ai ở Đà Nẵng.
Nhưng với sự kiên trì, chiến thuật hỏi cung sắc bén và với tài liệu đầy sức thuyết phục, cuối cùng đối tượng Hậu đã phải cúi đầu khai nhận toàn bộ tội ác của mình đã gây ra với.
Anh Trần Trường Thành.
Em muốn gửi lời xin lỗi tới gia đình.

hoàng văn hậu là người không có công an việc làm
Hắn bỏ quê khi đến Đà Nẵng được kiếm sống trong thời gian ở Đà Nẵng.
Hậu có đến nhà của anh Thành chơi và biết nạn nhân ở một mình và có nhiều tiền của.
Sau khi về Nghệ An, thỉnh thoảng Hậu vẫn gọi điện thăm hỏi anh Thành.
Những ngày cuối tháng 9, do không có tiền tiêu xài và để lo cho vợ sắp sinh.
Hậu đã liên lạc với anh Thành và được anh này hứa cho tiền, nhưng Hậu phải vào lấy.
Ngày 29 tháng 9, Hậu đón xe khách vào Đà Nẵng.
Chiều ngày 30 tháng 9, Hậu đi xe ôm đến gặp anh Thành tại nhà riêng.
Tại đây, hai người ngồi chuyện trò.
Đến trưa, sau khi ăn cơm xong, anh Thành và Hậu vào phòng tâm sự.
Chờ cho anh này ngủ say, Hậu dùng dây điện của quạt đứng trong phòng ngủ xiết cổ của nạn nhân đến chết.
Sau đó Hậu lục lọi lấy được 200 triệu đồng, hai nhẫn vàng, một sợi dây chuyền vàng rồi dùng xe máy của nạn nhân tẩu thoát.
Khi đến trường Trung học phổ thông Trần Phú, trên đường Nguyễn Thị Minh Khai, Hậu bỏ xe máy lại rồi nhờ xe chở đến công viên 29 tháng 3.
Tại đây, hắn bắt xe buýt lên bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng, đi ô tô khách về lại thôn Hải Nam ngay trong đêm.
Sáng hôm sau, đưa vợ đi bệnh viện sinh con rồi về nhà sinh hoạt bình thường cho đến khi bị bắt giữ.
Hành vi giết người cướp tài sản do đối tượng Hoàng Văn Hậu gây ra được quy định tại Điều 93 và 133 Bộ Luật Hình sự nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cần phải được xử lý thật nghiêm khắc để răn đe cho những kẻ xấu khác đang có âm mưu hãm hại người lương thiện.
Đây cũng là bài học cho những kẻ vô nhân tính.
Luôn chứa chấp lòng tham khi nhìn thấy những tài sản có giá trị của người khác.
Đồng thời cũng là bài học về sự nhẹ dạ cả tin cho tất cả mọi người.
Chương trình Hành trình phá án tuần này của chúng tôi tới đây cũng xin được tạm dừng.
Chân thành cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị, các đồng chí và các bạn trong các chương trình sau.